Người dân ra đường từ 19 giờ hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau. Trong bối cảnh nhiều địa phương miền Tây nói riêng và cả nước nói chung đã dần mở cửa đi lại.
Quy định của tỉnh này gây bất ngờ, hoang mang cho người dân.
Trong thư gửi đến Thủ tướng, các doanh nghiệp FDI đang sử dụng gần 70.000 lao động tại Tiền Giang cho hay.
Dù người lao động đã được tiêm mũi một vaccine đủ 14 ngày đạt hơn.
80, thế nhưng vẫn chưa được quay lại các nhà máy.
Các doanh nghiệp cho biết, quan điểm của tỉnh Tiền Giang là khi 100% người lao động tiêm mũi 2 đủ 14 ngày.
Và người nhà của người lao động được tiêm đủ vaccine mới đủ an toàn để có thể cho doanh nghiệp hoạt động trở lại theo hướng bình thường mới.
Những doanh nghiệp này cho rằng từ ngày 1 tháng 10 có viết thư kêu cứu gửi đến Chủ tịch UBND tỉnh Tiền Giang.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có phản hồi cụ thể cũng như không thấy có thay đổi tích cực nào.
Tỉnh Tiền Giang vẫn giữ quan điểm tiếp tục lấy mô hình sản xuất ba tại chỗ làm trọng tâm.
Kèm theo các yêu cầu xét nghiệm phức tạp hơn quy định của Bộ Y tế.
Gây khó khăn cho người lao động.
Cũng như lãng phí tài chính của doanh nghiệp trong lúc khó khăn.
Việc tỉnh Tiền Giang một mình đi một đường đã khiến cho doanh nghiệp và người lao động rất khổ sở.
Đã hơn 3 tháng nay, đa số công nhân lao động tại các doanh nghiệp vẫn phải tiếp tục thắt lưng buộc bụng đời sống kinh tế vô cùng khó khăn.
Chuỗi cung ứng đứt gãy, khách hàng quốc tế, doanh nghiệp và người lao động chúng tôi đều đã cạn kiệt kinh tế lẫn lòng tin với Tiền Giang.
Các doanh nghiệp bày tỏ trong thư.
Do đó, những doanh nghiệp này cho rằng cần phải có những giải pháp từ chính phủ để cứu lấy những đơn hàng cuối cùng.
Trước tối hậu thư của khách hàng, cộng với hàng nghìn tỷ đồng giá trị nguyên vật liệu đang bỏ ngổn ngang nhiều tháng trời.
Trước những khó khăn trên, doanh nghiệp FDI kiến nghị Thủ tướng năm vấn đề.
Thứ nhất, đề nghị không bắt buộc sản xuất theo mô hình ba tại chỗ hoặc một cung đường, hai điểm đến.
Thứ hai, cho người lao động đang sinh sống tại vùng 1 đến vùng 3 đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine đủ 14 ngày theo nghị quyết 128.
Được sử dụng xe cá nhân và xe đưa đón quay trở lại nhà máy sản xuất vào đầu tháng 11 năm 2021.
Thứ ba, đề nghị không gia hạn thời gian giới nghiêm từ 19 giờ tối đến 5 giờ sáng đối với người lao động trong quá trình đến nhà máy làm việc.
Thứ tư, đề nghị chỉ test nhanh kháng nguyên không bắt buộc xét nghiệm real time PCR mẫu đơn cho người lao động trước ngày đầu tiên quay lại làm việc.
Sau đó doanh nghiệp sẽ thực hiện xét nghiệm hàng tuần theo quy định của Bộ Y tế.
Và cuối cùng, đề nghị cho phép người lao động ngoài tỉnh đã tiêm đủ hai liều vaccine quay trở lại Tiền Giang làm việc.
Điều đáng nói.
Tỉnh Tiền Giang vừa quyết định vận hành lại hầu hết các hoạt động kinh tế xã hội theo tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Việc đi lại trong nội bộ tỉnh không hạn chế người dân đi hoặc về từ vùng cấp độ 1 và 2.
Người từ vùng cấp độ 3 đến vùng khác được phép đi lại, không yêu cầu kết quả xét nghiệm đối với người đã tiêm vaccine hoặc là đã khỏi bệnh covid mười chín.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ sự khó hiểu trước quy định riêng của Tiền Giang, đi ngược với tinh thần của nghị quyết 128.
Bạn Pin đặt vấn đề.
Câu hỏi đặt ra là Tiền Giang đang ở cấp độ 2 mà quy định cấm ra đường từ 19 giờ đến 5 giờ sáng ngày hôm sau, như vậy có đúng theo tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ hay không?
Tương tự, bạn Đào Lê Nho tỏ ra hoang mang.
Thực hiện theo nghị quyết 128 là cấm ra đường từ 19 giờ đến 5 giờ sáng hôm sau khi địa phương đang ở cấp độ dịch thứ hai hay sao?
Cấp độ 2 có nghĩa là tỉnh Tiền Giang được xác định ở cấp độ dịch màu vàng, có nguy cơ mức trung bình theo nghị quyết 128.
Tuy nhiên, tỉnh này đã vận dụng không đúng quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của chính phủ.
Hiện nay, các chốt kiểm soát, rào chắn trên địa bàn cấp xã ở cấp 1 và 2 của tỉnh Tiền Giang đã được dỡ bỏ.
Việc đi lại trong nội bộ tỉnh này cũng không hạn chế người dân đi và về từ vùng cấp độ 1 hoặc cấp độ 2.
Tuy nhiên, tỉnh lại ban hành thêm quy định khắt khe, không khác gì đối với vùng dịch nguy cơ cao đã được thay thế.
Một cư dân mạng khác đã nêu cụ thể.
Theo nghị quyết 128, địa bàn dịch bệnh cấp 2 thì các hoạt động sản xuất kinh doanh, chợ, nhà hàng, quán ăn, đi lại của người dân đều không bị hạn chế và chỉ cần tuân thủ các biện pháp phòng dịch nói chung.
Nay Tiền Giang lại áp dụng khung giờ giới nghiêm để hạn chế các hoạt động kể trên.
Thực tế cho thấy, sau khi nghị quyết 128 được ban hành, có nhiều tỉnh thành trong cả nước đã vận dụng theo cách hiểu riêng và đặc thù của địa phương, đưa ra những quyết định gây phiền hà cho việc đi lại của người dân.
Trong đó tỉnh Tiền Giang vẫn.
Tạm dừng các hoạt động đối với karaoke, sông hơi, quán bar, trò chơi điện tử, câu lạc bộ pizza, massage, v.v.
Nhưng đã mở cửa nhiều hoạt động kinh tế xã hội kèm theo điều kiện.
Tuy nhiên, việc tỉnh này kèm thêm quy định không được ra đường vào ban đêm đã gây ra nhiều khó khăn cho người dân trong việc lưu thông, sinh hoạt, buôn bán làm ăn.
Đây gọi là phép vua thua lệ làng, thế này mãi thì sao khá nổi.
Một ý kiến khác bày tỏ.
Bạn Bùi Đức Thắng thẳng thắn.
Nếu lãnh đạo tỉnh nào cũng sáng tạo ra những kịch bản, quy định trái với nghị quyết 128, người dân không chấp hành mà họ chỉ chấp hành theo nghị quyết 128 thì sao?
Lãnh đạo tỉnh không chấp hành chỉ đạo của Trung ương thì tại sao lại bắt người dân tỉnh mình chấp hành theo quy định của mình?
Bạn Thành Lê Văn xưng là người ở Tiền Giang nêu quan điểm.
Hiện nay 7 tỉnh miền Tây kết nối để mở cửa cho giao thông và phát triển kinh tế, thì Tiền Giang quê tôi lại tách rời, đi lùi lại sự phát triển đó.
Tỉnh đã đẻ ra thêm quy định trái ngược hoàn toàn với nghị quyết 128 của chính phủ.
Nghị quyết 128 của Chính phủ về quy định tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, hiệu quả dịch bệnh COVID-19 tạo ra bước ngoặt trong tư duy phòng chống dịch và tạo điều kiện mở cửa cho hoạt động kinh tế xã hội.
Nhưng ở khía cạnh khác, nhiều địa phương vẫn đóng băng, không tuân thủ theo tinh thần sống thích ứng với dịch mà chính phủ đã quán triệt.
Đây là vấn đề chính đã được bàn đến.
Trong buổi tọa đàm Nghị quyết 128 hướng tới bình thường mới do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ tổ chức.
Khái quát lại quá trình và kết quả chống dịch, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên khẳng định.
Đến nay, nước ta cơ bản kiểm soát tốt được đợt dịch lần thứ tư với biến chủng lây lan nhanh, mạnh và kéo dài ở nhiều địa phương.
Trong quá trình chống dịch vừa qua, Thứ trưởng Bộ Y tế cho rằng công tác chỉ đạo điều hành ban đầu còn lúng túng.
Các quy định chưa bao quát hết vì việc chống dịch chưa có tiền lệ.
Khâu tổ chức vẫn là khâu yếu kém. Các giải pháp khi áp dụng ở từng vùng, từng khu vực chưa tính hết nhu cầu của người dân và khả năng đáp ứng nên còn lúng túng.
Ông Tuyên cũng đưa ra dự báo về sự xuất hiện của biến chủng mới và nhấn mạnh.
Dịch rất khó lường, số ca nhiễm có thể tăng nhanh, trong khi việc tiếp cận vaccine của Việt Nam ở mức là tương đối.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã thay đổi quan niệm ứng phó từ Zero Covid sang chung sống an toàn. Việt Nam cũng nằm trong xu hướng này.
Khi độ phủ vaccine của Việt Nam.
Đạt mức độ nhất định, việc chuyển hướng sang thích ứng an toàn với đại dịch phải đồng thời với việc triển khai các giải pháp vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo sinh hoạt của người dân phải song song với kiểm soát dịch hiệu quả, ông Tuyên nhấn mạnh.
Để linh hoạt trong thích ứng với dịch, Thứ trưởng Bộ Y tế lưu ý cần tăng dần độ phủ vaccine, phát hiện sớm trường hợp mắc ca bệnh.
Khoanh vùng, cách ly ở diện hẹp nhất có thể, hạn chế phong tỏa kéo dài trên diện rộng và triển khai quyết liệt các biện pháp điều trị từ sớm.
Từ xa để giảm thiểu tử vong. Cùng với đó, ông Tuyên cho rằng phải mở lại các hoạt động sản xuất kinh doanh, giao thông vận tải.
Giáo dục đào tạo, sản xuất ngành nghề để từng bước thích ứng an toàn với dịch.
Với cách tiếp cận này, lãnh đạo Bộ Y tế khẳng định việc chính phủ ban hành nghị quyết 128 vào thời điểm này là hoàn toàn phù hợp với tình hình.
Góp phần thúc đẩy thực hiện bằng được mục tiêu kép.
Ông Tuyên nhấn mạnh, Nghị quyết 128 cho phép địa phương linh hoạt áp dụng biện pháp cụ thể nhưng không trái với quy định của Trung ương, không gây ách tắc lưu thông.
Hàng hóa và cản trở người dân. Nếu áp dụng biện pháp chống dịch cao hơn biện pháp quy định trong nghị quyết.
128 phải báo cáo với Thủ tướng và Bộ Y tế.
Nhắc đến những bất cập trong lưu thông trong thời gian qua, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ nhấn mạnh.
Lần này dứt khoát phải giải quyết.
Qua thực tiễn kiểm tra, ông Thọ chỉ ra vấn đề là chủ trương đúng nhưng thực hiện tại các chốt kiểm dịch còn chưa đồng bộ.
Chưa hiểu đúng, triển khai chưa cụ thể, dẫn đến bất cập trong lưu thông.
Ví dụ chỉ dừng một chiếc xe trên đường 5 phút thì đương nhiên sẽ có hàng trăm xe nối đuôi nhau phía sau.
Thời gian có thể kéo dài không chỉ 5 phút mà hàng tiếng đồng hồ, bức xúc cho doanh nghiệp, người dân, gây ra lãng phí.
Ông Thọ dẫn chứng và cho rằng tình trạng cần phải chấn chỉnh ngay.
Bên cạnh đó, thời gian có hiệu lực của giấy xét nghiệm COVID-19 cũng là một vấn đề gây bức xúc.
Khi Bộ Y tế nêu rõ, giấy xét nghiệm có hiệu lực trong 72 giờ, nhưng nhiều địa phương chỉ chấp nhận trong 48 giờ.
Và thậm chí là 24 giờ.
Trong bối cảnh cả nước ứng dụng công nghệ qua mã QR để khai báo y tế.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải nêu thực tế rằng có địa phương bắt cán bộ ngồi ghi từng số xe.
Còn đại biểu Quốc hội khóa 14 Lưu Bình Nhưỡng đánh giá.
Chúng ta phải chịu đựng một cú sốc lớn nhưng đã không chấp nhận đóng băng toàn bộ hoạt động xã hội.
Nếu để mạch máu giao thông đứt gãy, cơ thể rơi vào trạng thái hôn mê và sẽ chết.
Rất may là chúng ta không rơi vào tình trạng này, không rơi vào tình trạng hỗn loạn.
Ông Nhưỡng nói và đánh giá đây là vấn đề tốt với khía cạnh quản lý xã hội.
Phải giữ được sự ổn định thì mới có thể chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Nhìn nhận nghị quyết 128 như một luồng gió mới được xã hội đón nhận.
Song theo ông Lưu Bình Nhưỡng, để lập lại trật tự là cả một vấn đề.
Điển hình là việc các chốt kiểm soát liên tỉnh gây ra tình trạng cắt cứ.
Hay vấn đề trên bảo dưới không nghe trong chỉ đạo điều hành.
Người dân bắt buộc phải tuân thủ các mệnh lệnh của cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh, nhưng cấp tỉnh.
Lại không tuân thủ cấp trung ương, đây là câu chuyện rất khó hiểu.
Ông Nhưỡng nêu thực tế.
Theo ông Nhưỡng, các địa phương phải hiểu đúng nghị quyết, đánh giá đúng tình hình.
Và quy định đúng bằng văn bản quy phạm pháp luật, tránh tình trạng ăn đong.
Nay chỉ đạo thế này, mai chỉ đạo thế khác.
Ông Nhưỡng nhấn mạnh nguyên tắc của nghị quyết 128 là thống nhất toàn quốc.
Các địa phương không được cục bộ cắt cứ ban hành quy định vượt mức cần thiết.
Phải tuân thủ các quy định này vì đây là nguyên tắc bất di bất dịch.
Ông Nhưỡng nhấn mạnh và cho rằng Nghị quyết 128 cho địa phương quyền linh hoạt để thích ứng.
Thế nhưng nếu địa phương không thực hiện theo quy định của trung ương thì cần phải có chế tài.
Như đình chỉ, loại trừ, thậm chí có thể cách chức một số lãnh đạo không tuân thủ.
Để tránh tình trạng trên bảo dưới không nghe.
Bản thân lãnh đạo không đảm bảo hòa cùng nhịp đập vì cá nhân, vì địa phương mình.
Mà ngăn cản các địa phương khác, ngăn cản các chủ thể khác thì không thể chấp nhận được, ông Nhưỡng nói.
Ông đề nghị từ nghị quyết này ta phải.
Có sự theo dõi, có đánh giá chặt chẽ với lãnh đạo, người đứng đầu các địa phương.
Để xác định trách nhiệm, nếu cần thiết báo cáo cấp có thẩm quyền, xử lý ngay.
Chứ không chờ kết thúc chiến dịch mới làm.
Anh ra trận mà không chỉ huy được thì rút ra cho người khác làm, nếu không thì chúng ta sẽ thua.
Ông Nhưỡng ví von.
Những thông tin về tình hình chống dịch trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại